Xác định công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 20 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Do đó, ngay từ năm 2019, Công an huyện Mộ Đức đã tham mưu giám đốc công an tỉnh và cấp ủy, chính quyền các cấp xây dựng, triển khai thực hiện các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó tập trung tăng cường công an chính quy về cơ sở, chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Qua đó, kịp thời nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân và tham gia cùng với chính quyền các cấp giải quyết dứt điểm các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự.
Trọng tâm của chúng tôi là nắm tình hình trong nội bộ nhân dân, nắm tâm tư nguyện vọng của bà con nhân dân và nắm cái tình hình về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở, thậm chí còn nắm những cái vấn đề mà mâu thuẫn phát sinh giữa chính quyền, cấp ủy đảng, chính quyền với nhân dân để kịp thời tham mưu giải quyết thấu tình đạt lý.
Khi các cái đại hội diễn ra thì trong không khí chính trị trong đảng, trong dân là phấn khởi, tin tưởng.
Là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự nên công tác phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội luôn là nhiệm vụ trọng tâm.
Đối với Công an thành phố Quảng Ngãi, từ tháng 9 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020, Công an thành phố Quảng Ngãi đã triệt phá trên 50 vụ phạm pháp hình sự và vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, Công an thành phố đã triển khai công tác rà soát các trang mạng xã hội nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp lợi dụng mạng xã hội có hành vi xuyên tạc, chống phá Đại hội Đảng các cấp.
Công an thành phố rất tích cực trong vấn đề và phối hợp và trách nhiệm trong vấn đề xem xét các vấn đề liên quan đến.
Lịch sử chính trị cũng như là vấn đề chính trị hiện nay đối với từng cá nhân của cơ sở.
Và đến bây giờ thì cơ bản là thành phố cũng đã chuẩn bị xong cái nội dung này.
Đối với lại các đảng ủy xã phường thì phục vụ cho hơn 600 nhân sự cấp ủy phục vụ cho đại hội các chi bộ thôn tổ dân phố thuộc đảng ủy xã phường.
Cũng như là khoảng 400 nhân sự phục vụ cho đại hội các chi đảng bộ trực thuộc thành ủy.
Và gần 100 nhân sự là phục vụ cho.
đại hội đảng bộ thành phố lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh, đến nay, công an các đơn vị địa phương đã xây dựng các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng các cấp.
Tập trung đẩy mạnh công tác chủ động nắm tình hình nhằm kịp thời phát hiện, xử lý số đối tượng có biểu hiện chống phá, phá hoại đại hội đảng các cấp.
Đặc biệt là số đối tượng bôi nhọ nhân sự các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền.
Mời quý vị đón xem phần 4 của chuỗi phóng sự Bỏ phố về quê trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.